Tại Đà Nẵng, kể từ khi mọi hoạt động chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Sức mua trên địa bàn thành phố cũng tăng lên cùng với nguồn cung dồi dào.
Thị trường bán lẻ trên địa bàn dần hồi phục với tổng mức bán lẻ hàng hóa trong tháng 9 tăng hơn 31% so với tháng trước.
Theo báo cáo của Sở Công Thương tp Đà Nẵng, vào thời điểm cuối tháng 7 và đầu tháng 8.
Dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp đã tác động giảm mạnh sức mua trên thị trường tiêu dùng.
Như các chợ giảm trung bình từ 55.
Đến tháng 9, tổng mức bán lẻ hàng hóa trên địa bàn thành phố ước đạt 4.633 tỷ đồng, tăng hơn 31% so với tháng 8.
Lũy kế 9 tháng ước đạt gần 40.000 tỷ đồng, giảm hơn 6% so với cùng kỳ năm ngoái.